Đã có những giải pháp quyết liệt xử lý người khai báo y tế không trung thực. Mở đầu bản tin là tin tức thời sự quan trọng. Vào sáng nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Cục Xây dựng Phong trào Toàn dân Bảo vệ An ninh Tổ quốc Bộ Công an về một số công tác trọng tâm thuộc chức năng nhiệm vụ của đơn vị. Nhân dịp này, Thứ trưởng cũng đã gửi lời chúc mừng tới Cục nhân.
Báo cáo kết quả công tác, đại diện lãnh đạo Cục Xây dựng Phong trào Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã trình bày 18 mặt công tác chuyên môn, 9 mặt công tác trọng tâm 6 tháng đầu năm 2024.
Và 12 nội dung đã và đang tổ chức thực hiện.
Đặc biệt nhấn mạnh về việc triển khai thực hiện chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Tại công an năm thành phố trực thuộc trung ương.
Và xây dựng xã điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại 58 tỉnh còn lại.
Đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của Đảng ủy Công an Trung ương trong năm 2021.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Tấn Tới ghi nhận, biểu dương kết quả.
Sự nỗ lực cố gắng của tập thể cán bộ nhân viên Cục Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
đã đạt được trong thời gian qua.
Thứ trưởng nhấn mạnh, công tác phong trào có vai trò đặc biệt quan trọng.
Trong việc ngăn chặn, phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm.
Đồng chí Thứ trưởng lưu ý trong việc xây dựng các tiêu chuẩn đánh giá mô hình công an phường điển hình.
Phát huy hiệu quả vai trò công an xã, đẩy mạnh giải quyết các đề án còn tồn đọng.
Xác thực với tình hình dịch bệnh và kiện toàn thành viên ban chỉ đạo của bộ và trung ương liên ngành.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu Cục Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cần tiếp tục làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, phát huy tinh thần tự giác.
Nâng cao năng lực chuyên môn, siết chặt kỷ luật kỷ cương nhằm xây dựng lực lượng phong trào chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, hoàn thành xuất sắc mọi yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong chiều nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cũng đã có buổi làm việc với Cục Hồ sơ nghiệp vụ.
Tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng đã nghe Thiếu tướng Ngô Thị Hoàng Yến, Cục trưởng Cục Hồ sơ nghiệp vụ.
Báo cáo tình hình kết quả công tác trọng tâm của Cục Hồ sơ nghiệp vụ 6 tháng đầu năm.
Phương hướng công tác từ nay đến hết năm 2021, đồng thời lắng nghe những khó khăn vướng mắc còn tồn tại.
Trong công tác hồ sơ nghiệp vụ hiện nay, nhất là tại cấp cơ sở.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thiếu tướng Lê Tấn Tới ghi nhận và biểu dương những kết quả.
Cục Hồ sơ nghiệp vụ đạt được trong thời gian qua, khẳng định vị trí, vai trò quan trọng của công tác hồ sơ nghiệp vụ trong công tác công an.
Đồng chí Thứ trưởng mong muốn mỗi cán bộ chiến sĩ làm công tác hồ sơ phải luôn khách quan, công tâm.
Kịp thời tham mưu lãnh đạo bộ những vấn đề chính xác về công tác hồ sơ nghiệp vụ.
Cùng với đó, tăng cường quan hệ phối hợp, trao đổi, cung cấp thông tin hồ sơ giữa đơn vị nghiệp vụ và các địa phương.
Một cách thống nhất, hiệu quả, tuyệt đối không để một hồ sơ nào bị mất, bị hỏng.
Từ lãnh đạo đến cán bộ chiến sĩ trong đơn vị cần đoàn kết gương mẫu, chung sức hoàn thành nhiệm vụ mà Đảng và ngành giao phó.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã ra thông báo về kỳ họp thứ tư, nội dung như sau.
Từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 6 năm 2021, tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ tư.
đồng chí trần cẩm tù đã ra thông báo về kỳ họp thứ tư
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp lần này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét quyết định một số nội dung như sau.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm của một số tổ chức đảng và đảng viên ở tỉnh Bình Dương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy Ban Thường vụ Tỉnh ủy nhiệm kỳ.
Và Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn mười một.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát.
Để một số tổ chức đảng, đảng viên vi phạm các quy định của Đảng và pháp luật trong quản lý sử dụng đất đai, vốn, tài sản.
Tại Tổng công ty Sản xuất và Xuất nhập khẩu Bình Dương, hay được gọi là Tổng công ty 3 tháng 2.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng, thiệt hại lớn về tiền và tài sản của nhà nước.
Nhiều cán bộ đảng viên bị xử lý hình sự gây bức xúc trong xã hội, ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy chính quyền địa phương.
Đồng chí Trần Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14.
Chịu trách nhiệm người đứng đầu về các vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy nhiệm kỳ.

Đưa 145 hecta đất góp vốn vào công ty Tân Thành trái pháp luật. Đồng chí Phạm Văn Cảnh, nguyên Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, cùng chịu trách nhiệm về các vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy nhiệm kỳ 2015-2020.
Chịu trách nhiệm trực tiếp trong việc ký văn bản nhằm hợp thức việc chuyển nhượng trái phép dự án Tân Phú cho tư nhân và để xảy ra các vi phạm tại Tổng công ty 3 tháng 2.
Đồng chí Trần Thanh Liêm, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cùng chịu trách nhiệm về các vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy nhiệm kỳ 2000.
Chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm, khuyết điểm của Ban cán sự Đảng ủy Ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2001.
Chịu trách nhiệm trong việc bổ sung văn bản nhằm hợp thức việc chuyển nhượng trái phép dự án Tân Phú cho tư nhân.
Các đồng chí Nguyễn Thanh Trúc, tỉnh ủy viên, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, đồng chí Trần Xuân Lâm, tỉnh ủy viên, Chánh thanh tra tỉnh, đồng chí Võ Văn Lượng, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh chịu trách nhiệm trực tiếp trong việc thẩm định, tham mưu, trình ký văn bản áp dụng giá đất, tính thu tiền sử dụng đất, vi phạm quy định pháp luật về đất đai, gây thất thoát lớn cho ngân sách của nhà nước.
Đồng chí Nguyễn Văn Đông, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Thành ủy Thủ Dầu Một, nguyên Chánh Văn phòng Tỉnh ủy, chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Văn phòng Tỉnh ủy Bình Dương. Đồng chí Ngô Dũng Phương, Đảng ủy viên, trưởng phòng Tài chính Đảng, Văn phòng Tỉnh ủy, chịu trách nhiệm với những vi phạm tại Tổng công ty 3 tháng.
Hai đồng chí nêu trên cùng chịu trách nhiệm trực tiếp trong việc bổ sung văn bản nhằm hợp thức việc chuyển nhượng trái phép dự án Tân Phú cho tư nhân.
Để xảy ra những vi phạm khuyết điểm trên còn có trách nhiệm của một số đồng chí nguyên lãnh đạo Cục Thuế tỉnh và lãnh đạo Tổng công ty 3 tháng 2 trong việc đề xuất áp dụng giá đất để tính tiền sử dụng đất giao cho Tổng công ty 3 tháng 2 và việc chuyển nhượng góp vốn bằng quyền sử dụng đất trái quy định của pháp luật gây hậu quả rất nghiêm trọng, làm thất thoát lớn tiền tài sản của nhà nước.
Xét về nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên vi phạm, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị cấp có thẩm quyền xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Dương nhiệm kỳ 2015-2020, Ban Cán sự Đảng ủy Ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2016-2021 và các đồng chí Trần Văn Nam, Phạm Văn Cảnh, Trần Thanh Liêm, Nguyễn Thanh Trúc và Trần Xuân Lâm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đồng chí Nguyễn Văn Đông, cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với hai đồng chí là Võ Văn Lượng, Ngô Dũng Phương, khai trừ ra khỏi Đảng các đồng chí Lê Văn Trang, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Dương, Võ Thanh Bình, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh và các đồng chí nguyên lãnh đạo Tổng công ty 3 tháng 2 gồm Nguyễn Văn Minh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Trần Nguyên.
Vũ, nguyên Tổng Giám đốc, Huỳnh Công Phát, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên thành viên Hội đồng thành viên, nguyên Phó Tổng Giám đốc. Đồng chí Huỳnh Thanh Hải, nguyên Ủy viên Ban chấp hành Đảng bộ khối các cơ quan và doanh nghiệp tỉnh, nguyên Phó Tổng Giám đốc. Đồng chí Nguyễn Thế Sự, nguyên trưởng Ban Kiểm soát Tổng công ty.
nguyễn phó tổng giám đốc huỳnh thành viên hội đồng quản trị trần n nguyên tổng giám đốc nguyên phó tổng giám đốc đồng chí nguyên phó tổng giám đốc đồng chí nguyên phó tổng giám đốc đồng chí nguyên phó tổng giám đốc đồng chí nguyên phó tổng giám đốc đồng chí nguyên phó tổng giám đốc đồng chí nguyên phó tổng giám đốc đồng chí nguyên phó tổng giám đốc đồng chí nguyên phó tổng giám đốc đồng chí nguyên phó tổng giám đốc đồng chí nguyên phó t
Thiếu kiểm tra, giám sát để nhiều cán bộ đảng viên vi phạm các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong đấu tranh phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, gây hậu quả nghiêm trọng, làm thất thoát ngân sách của nhà nước.
Đồng chí Nguyễn Quốc Trụ, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng, chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Đảng ủy.
Và Cục Quản lý Thị trường tỉnh, chịu trách nhiệm trực tiếp trong việc bao che cho vi phạm của cấp dưới.
Báo cáo sai sự thật với lãnh đạo cấp trên.
Đồng chí Hà Thanh Bình, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Cục trưởng và đồng chí Dương Tuấn Anh.
Ủy viên Ban Thường vụ, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy, Phó Cục trưởng.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Đảng ủy và Cục Quản lý Thị trường tỉnh.
Chịu trách nhiệm trực tiếp trong việc thực hiện chức trách nhiệm vụ cá nhân được phân công.
Đồng chí Vi Ngọc Khang, Đảng ủy viên, Bí thư Chi bộ nghiệp vụ Thanh tra, Phó Cục trưởng.
Đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, lập hồ sơ, tài liệu giả, bỏ lọt hành vi tăng vật, phương tiện vi phạm trong khi kiểm tra.
Vi phạm pháp luật trong công tác xử lý vi phạm hành chính, gây hậu quả nghiêm trọng, làm thất thoát ngân sách của nhà nước.
Xét về nội dung, tính chất, mức độ và hậu quả vi phạm.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Vi Ngọc Khang.
Quốc Trụ, Hà Thanh Bình và Dương Tuấn Anh yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Thọ thi hành kỷ luật cảnh cáo Đảng ủy Cục Quản lý Thị trường tỉnh.
Các nhiệm kỳ 2015 2020, 2020 2025 và chỉ đạo xem xét xử lý kỷ luật kịp thời các tổ chức đảng, đảng viên có liên quan.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban cán sự Đảng Bộ Công Thương xem xét xử lý trách nhiệm của lãnh đạo Tổng cục Quản lý thị trường.
Liên quan đến các vi phạm khuyết điểm ở Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Thọ.
Tại kỳ họp lần này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét cho ý kiến về kết quả giám sát Đảng đoàn Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Và đồng chí Nguyễn Đình Khang, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Con Tum và đồng chí Dương Văn Trang, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Đồng chí Lê Ngọc Tuấn, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum.
Trong lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức thực hiện quy chế làm việc, công tác cán bộ, công tác quản lý, sử dụng tài chính, đầu tư xây dựng.
Kết quả thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát, thi hành kỷ luật trong Đảng và Ban Thường vụ của Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương.
Thành ủy Hải Phòng, Tỉnh ủy Tiền Giang.
Và căn cứ vào kết quả kiểm tra giám sát, Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu các tổ chức đảng, đảng viên được kiểm tra, giám sát.
Phải phát huy ưu điểm, đồng thời nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm, sớm khắc phục sửa chữa những vi phạm, hạn chế, khuyết điểm đã chỉ ra.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng chỉ đạo kiểm tra xử lý kịp thời các tổ chức đảng, đảng viên có vi phạm trong các vụ án, vụ việc trên địa bàn.
Sau khi xem xét kết quả thực hiện kết luận tại kỳ họp thứ hai của Ủy ban Kiểm tra Trung ương đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy tỉnh Vĩnh Phúc.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc đã nghiêm túc thực hiện kết luận, khắc phục kịp thời các vi phạm khuyết điểm, kiểm điểm, xem xét, xử lý kỷ luật các tổ chức cá nhân có liên quan.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc tiếp tục thực hiện nghiêm túc các nội dung theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Cũng tại kỳ họp lần này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác. Quý vị thân mến, phải khẳng định rằng.
sáu cũng tại kỳ họp lần này ủy ban kiểm tra trung ương đã xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác

Con ở nhà rất ngoan, giúp mẹ làm việc nhà và đọc sách nữa ba ạ. Đó là những lời nhắn gửi của cô con gái Nhật Hà, 10 tuổi, dành cho ba, Thiếu tá Trần Đình Vĩ, cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Tĩnh, đang trên tuyến đầu chống dịch.
Những ngày qua, không ít gia đình các cán bộ chiến sĩ công an, dù cho cuộc sống có xáo trộn vì thiếu đi bàn tay của người vợ, người mẹ.
Dù cũng còn nhiều lo lắng cho người chồng, người cha xung phong vào tâm dịch.
Song vượt qua tất cả là sự ủng hộ, động viên dành cho các chiến sĩ.
Bởi gia đình cũng là người hiểu rõ hơn ai hết, dù vất vả khó khăn, song các chiến sĩ công an nhân dân vẫn luôn sẵn lòng, nguyện làm hết sức mình.
bảy cũng tại kỳ họp lần này ủy ban kiểm tra trung ương đã xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác

Bà thì cũng vất vả mất một vài đêm để cháu chăm lo cho cháu, để mẹ cháu yên tâm công tác.
Em ở tuyến đầu thì cứ yên tâm hoàn thành nhiệm vụ, ở nhà thì công việc anh lo được.
Ba ơi, ba có khỏe không? Thời tiết nắng nóng thế này, ba có mệt lắm không ba? Anh em con ở nhà rất ngoan và nhớ ba nhiều lắm. Con mong hết dịch để ba về đưa con đi ăn kem, đi nhà.
Ba nhé. Ba nhớ giữ gìn sức khỏe, chúng con yêu ba. Mong mỏi đoàn tụ của cô con gái nhỏ chắc sẽ không còn xa.
Vì những người ba, người mẹ nơi tuyến đầu chống dịch.
Đều đang nỗ lực, cố gắng hàng ngày hàng giờ.
Vì sự chung sức đồng lòng của cả hệ thống chính trị.
Đang từng bước ngăn chặn sự lây lan của virus.
nên đồng chí không thể về nhà chịu tàn

Chống dịch bệnh COVID-19 ở tâm dịch Bắc Giang nên đồng chí không thể về nhà chịu tang. Trước đó, khoảng 13 giờ ngày 15 tháng 6, Thượng úy Lê Nhữ Hoàng khi đang làm nhiệm vụ.
Tại chốt kiểm soát chống dịch số 5.
Xã Thái Đào, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Thì nhận được tin bà nội qua đời.
Đến 19 h 30 phút cùng ngày.
Thì nhận tin bố đẻ cũng đột ngột từ trần.
Cùng một ngày mất đi hai người thân.
Là nỗi đau quá lớn.
Đối với Thượng úy Lê Nhữ Hoàng nói riêng.
Và cả những đồng chí, đồng đội của anh.
Tuy nhiên, do đang phải thực hiện nhiệm vụ.
Tại tâm dịch huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Nên anh không thể về quê chịu tang.
Và cố nén lại nỗi đau.
Quyết tâm thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Để chia sẻ nỗi mất mát với Thượng úy Hoàng và gia đình.
Sáng nay, ngày 16 tháng 6.
Công an tỉnh Bắc Giang.
Phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã tổ chức lễ tang.
Lập bàn thờ ngay tại hội trường.
Ủy ban nhân dân xã Thái Đào.
Huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Nơi Thượng úy Lê Nhữ Hoàng đang thực hiện nhiệm vụ.
Để anh cùng đồng đội của mình.
Bái vọng bà và bố qua di ảnh.
Hơn một tháng qua.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Bộ Công an được tăng cường cho Công an Bắc Giang.
Thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
và phòng chống dịch covid mười chín.
Họ thực hiện nhiệm vụ không kể ngày đêm.
Với mong muốn đẩy lùi dịch bệnh.
Để mỗi gia đình sớm được đoàn viên.
Câu chuyện xúc động của Thượng úy Hoàng.
Cũng là thông điệp cao cả.
Về sự hy sinh của người chiến sĩ công an nhân dân.
Nơi tuyến đầu chống dịch.
Hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Mới đây qua hoạt động nghiệp vụ.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ phạm cao Bộ Công an.
Đã phối hợp với công an quận Hà Đông.
Công an thành phố Hà Nội.
Phát hiện đường dây đánh bạc có quy mô lớn.
Hoạt động có tổ chức trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thông qua trang web bongda88com.
Chỉ tính riêng từ đầu năm 2020 cho đến nay.
Đường dây này đã có số tiền giao dịch đánh bạc.
Lên đến trên 1.500 tỷ đồng.
Vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 15 tháng 6.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao.
Đã phối hợp với công an quận Hà Đông.
Công an tp Hà Nội.
Triển khai 18 tổ công tác đồng loạt khám xét khẩn cấp.
Tám địa điểm là nơi ở và nơi làm việc của các đối tượng.
Kết quả khám xét đã thu giữ 3,35 tỷ đồng tiền mặt.
Ba xe ô tô, hàng chục máy tính bảng, điện thoại.
Nhiều chứng minh nhân dân, thẻ ngân hàng.
Và đồ vật tài liệu phục vụ hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cũng như hoạt động kinh doanh tài chính.
Có dấu hiệu cho vay lãi nặng.
Theo cơ quan chức năng.
Đây là đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng với quy mô lớn.
Đa số các đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc.
Đều là thành phần cộng cán hoạt động cho vay lãi nặng.
Chỉ tính riêng từ đầu năm 2020 cho đến nay.
Số tiền giao dịch đánh bạc trong đường dây này.
Đã lên đến trên 1.500 tỷ đồng.
Hiện Cục An ninh mạng đang phối hợp với các cơ quan chức năng địa phương.
Tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Nghệ An ngày hôm nay.
Công an tp Vinh đã bắt giữ 14 đối tượng.
Trong đường dây cá độ bóng đá.
Với số tiền lên đến 1.000 tỷ đồng.
Nguyễn Phạm Hùng sinh năm 1983.
Trú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Là đối tượng cầm đầu đường dây cá độ bóng đá này.
Điều tra ban đầu xác định chỉ riêng trong ngày 11 tháng 6 năm hai nghìn hai mươi.
Ngày khai mạc Euro năm 2024.
Số tiền đánh bạc của các đối tượng trong đường dây của Hùng là 38,4 tỷ đồng.
và từ tháng mười một năm hai nghìn hai mươi đến nay
hai mươi đến nay.
Tổng số tiền mà cơ quan chức năng chứng minh được qua dữ liệu điện tử.
Và tài khoản trang mạng là hơn 1 tỷ đồng.
Công an đã thu giữ 3 xe ô tô, 30 điện thoại di động.
Năm thẻ ATM, một ipad, 750 triệu đồng tiền mặt.
Và phong tỏa 7 tài khoản ngân hàng có liên quan.
Chúng tôi sẽ được cập nhật thông tin cuối ngày.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Bộ Y tế cho biết tính từ 12 h đến 18 h ngày hôm nay.
Đã có 155 ca mắc mới.
Từ bệnh nhân 11481.
Đến bệnh nhân 11635.
Trong đó 6 ca nhập cảnh được cách ly ngay.
chín ca lây nhiễm trong nước.

Tại tỉnh Bắc Giang là 90 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 45 ca.
Bắc Ninh mười ca.
Nghệ An 2.
Hà Nam một.
Bắc Cạn một.
Trong đó 135 ca được phát hiện trong khu cách ly.
Hoặc khu vực đã được phong tỏa.
Như vậy là trong ngày hôm nay.
Việt Nam ghi nhận thêm 423 ca mắc mới.
Bao gồm 9 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ.
Ngày 27 tháng 4 đến nay là 8.410 ca.
Trong đó có 1.816 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Đang có những diễn biến phức tạp.
Đến nay đã có 67 trường hợp dương tính với SARS CoV 2.
Và theo đánh giá của ngành y tế.
Một trong những nguyên nhân khiến tình trạng dịch bệnh.
Lây lan trên diện rộng, khó kiểm soát.
Đó là do các bệnh nhân đã không khai báo trung thực, chính xác.
Gây khó khăn trong việc truy vết và khoanh vùng.
Trước thực trạng này, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh.
Đã có những giải pháp quyết liệt trong việc xử lý.
Khởi tố các đối tượng khai báo y tế không trung thực.
Thôn Đại Vường, xã Sơn Phú, huyện Hương Sơn.
Sau khi phát hiện ca mắc covid mười chín.
Toàn bộ khu dân cư này được cách ly y tế.
Và lấy mẫu xét nghiệm trên diện rộng.
Nhận thấy dấu hiệu vi phạm khi một số bệnh nhân.
Đã không khai báo trung thực, gây lây lan dịch bệnh truyền nhiễm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hương Sơn.
Tỉnh Hà Tĩnh đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Để mở rộng điều tra.
Công an huyện Hương Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Chúng tôi rất là hoan nghênh, rất ủng hộ.
Và cũng mong muốn là lực lượng công an đẩy vào sát sao hơn nữa.
Chúng tôi tiếp tục phân công điều tra viên, cán bộ điều tra.
Tiến hành điều tra thu thập tài liệu chứng cứ.
Những người nào mà có cái hành vi.
Làm lây lan dịch bệnh nguy hiểm cho người.
Thì sẽ tiến hành khởi tố bị can.
Và xử lý theo cái quy định của pháp luật.
Việc khởi tố vụ án kịp thời.
Đã giúp cho công tác truy vết khoanh vùng dập dịch của ngành y tế.
Được thuận lợi hơn.
Trong sáng ngày hôm nay.
Nhiều người dân trên địa bàn huyện Hương Sơn.
Đã chủ động đến các trung tâm y tế.
Để lấy mẫu xét nghiệm.
Việc khai báo cũng chính xác và trung thực hơn trước.
Nhận thức của người dân được nâng lên.
Người dân tin tưởng vào chính quyền.
Thấy được sự quyết liệt của chính quyền.
Và cái sự nghiêm minh của pháp luật.
Liên quan đến hai trường hợp bệnh nhân về từ Bình Dương.
Gây lây lan dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Hiện công an tỉnh đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Với quan điểm sai phạm đến đâu, xử lý đến đó.
Không có bao che vùng cấm.
Chúng tôi đã chỉ đạo các công an thành phố Hà Tĩnh.
Cũng như các đơn vị chức năng.
Tiếp tục thu thập tài liệu.

Đối với tất cả các trường hợp có hành vi vi phạm.
Ở đây thì không có vùng cấm.
Không có ngoại lệ đã được lãnh đạo tỉnh.
Chỉ đạo cụ thể.
Nhưng mà vấn đề thời điểm nào khởi tố.
Thì chúng tôi phải có đủ căn cứ pháp lý.
Và đảm bảo các dấu hiệu theo quy định.
Ngày 16 tháng 6.
Tỉnh Hà Tĩnh đã lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc trên diện rộng.
Để phát hiện sớm các trường hợp lây nhiễm.
Với những giải pháp mạnh mẽ, quyết liệt.
Hy vọng tỉnh Hà Tĩnh sẽ sớm đẩy lùi được dịch bệnh COVID-19.